Thưa quý vị và các bạn, tuy cách xa biên giới Trung Quốc hơn nghìn km, nhưng nhiều thiếu nữ xã Sơn Long, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi bị lừa đưa sang Trung Quốc.
Trước tình hình trên, lực lượng công an huyện Sơn Tây tập trung đẩy mạnh tuyên truyền đến từng hộ dân, ngăn chặn việc người dân nghe lời kẻ xấu bị lừa gạt.